Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự với vụ tai nạn giao thông thảm khốc khiến 13 người tử vong, 32 người khác bị thương xảy ra vào sáng sớm ngày 7 tháng 5 vừa qua.
Bên cạnh đó, cơ quan công an vẫn đang tiến hành trưng cầu giám định mẫu máu của lái xe tải nhằm tiếp tục làm rõ vụ án. Trước đó, trong lần kiểm tra nhanh, mẫu máu của lái xe này âm tính với chất ma túy.
Theo Công an tỉnh Gia Lai, vụ án được khởi tố theo hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ. Sau khi có quyết định khởi tố vụ án, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, mở rộng điều tra để làm rõ vụ việc.
Về tình hình các bệnh nhân, Giám đốc Sở Y tế Gia Lai cho biết, đến thời điểm này đã có 6 trong 32 nạn nhân bị thương đã được xuất viện.
Ba nạn nhân tử vong đã xác định được danh tính và bàn giao cho thân.
Nhân đưa về quê mai táng. Riêng lái xe tải Võ Văn Quý vẫn đang trong tình trạng nguy kịch và đang được các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai theo dõi, cứu chữa.